Bộ Y tế thông tin về trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam.
Cụ thể vào ngày 19 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 tiếp nhận một trường hợp là hành khách trên chuyến bay QH 9028 từ Anh Quốc về Việt Nam.
Khi về đến sân bay Nội Bài vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2021, hành khách có kết quả xét nghiệm test nhanh dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hành khách đã được vận chuyển bằng xe chuyên dụng từ sân bay về khu cách ly cho ca nhiễm covid mười chín.
Tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và được cách ly phòng riêng tại khu vực nhà lưu trú.
Khoa sinh học phân tử của bệnh viện đã thực hiện xét nghiệm COVID-19 bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả dương tính.
Với yếu tố dịch tễ của bệnh nhân là hành khách trở về từ Anh Quốc ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Bệnh viện đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2 nhiễm trên bệnh nhân này bằng phương pháp giải trình tự thế hệ mới sử dụng công nghệ Oxford Nanopore ONT.
Kết quả là nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Vào ngày 21 tháng 12 năm 2021, bệnh viện tiếp tục tiến hành lấy mẫu giải trình tự lại cho bệnh nhân.
Kết quả giải trình tự gen của bệnh nhân cho thấy bệnh nhân đã nhiễm biến chủng Omicron.
Và đây là trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam.
Là người nhập cảnh đã được cách ly quản lý kịp thời ngay sau khi nhập cảnh.